Để kiểm tra lại việc thực hiện cơ chế cho vay lại nguồn vốn ODA, vay ưu đãi nước ngoài của chính phủ cho chính quyền địa phương.
Ngày hôm qua, Bộ Tài chính đã phối hợp với Cơ quan Phát triển Pháp tổ chức hội thảo quản lý cho vay lại cho chính quyền địa phương tại Hà Nội.
Hội thảo này được tổ chức nhằm đánh giá tổng quan về khung pháp lý hiện hành đối với việc quản lý nợ nước ngoài của chính quyền địa phương.
Tại hội thảo, các cơ quan trung ương, đặc biệt là Bộ Tài chính và chính quyền địa phương.
Đã đánh giá lại kết quả và những vấn đề tồn tại của việc thực hiện cơ chế cho vay lại nguồn vốn ODA, vay ưu đãi nước ngoài của chính phủ cho chính quyền địa phương.
Một trong những khó khăn nêu ra là việc thực hiện cơ chế hỗn hợp một phần cấp phát, một phần cho vay lại.
Theo đó, việc giải ngân phụ thuộc bởi kế hoạch đầu tư công trung hạn và dự toán cấp vốn đầu tư hàng năm.
Cũng tại hội thảo, Cơ quan Phát triển Pháp AFD cam kết cho vay chính quyền địa phương để đầu tư phát triển gắn với thích ứng và chống biến đổi khí hậu.
Và hỗ trợ kỹ thuật cho Bộ Tài chính để đánh giá việc triển khai Nghị định số 97, tác động của nghị định đối với việc vay nợ nước ngoài của chính quyền địa phương.